Và trách nhiệm cộng đồng của một người nổi tiếng, có lẽ Đàm Vĩnh Hưng đã quá thiếu cẩn trọng. Live show Ngày Em Thắp Sao Trời diễn ra vào tối ngày 4 tháng 5 trong bầu không khí cả nước hướng về sự kiện kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, mùng 7 tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm 2024. Những ngày qua, nhân dân và các ban ngành đoàn thể cùng nhau ôn lại chiến thắng Điện Biên Phủ vĩ đại nói riêng và quá trình đấu tranh gian khổ, anh dũng kiên cường, trường kỳ chống thực dân Pháp xâm lược của dân tộc nói chung, tự hào về truyền thống lịch sử hào hùng của dân tộc, của thế hệ đi trước, đồng thời củng cố niềm tin và thấy rõ trách nhiệm với đất nước ở hiện tại và trong tương lai. Việc Đàm Vĩnh Hưng mặc trang phục theo phong cách quân đội, cài đầy huy hiệu lạ khi sự kiện trọng đại của đất nước đang diễn ra.
Cho thấy ca sĩ này thiếu sự nhạy cảm chính trị cần thiết của một người nổi tiếng, có sức ảnh hưởng với công chúng.
Là người nổi tiếng, Đàm Vĩnh Hưng nên ý thức mỗi hành vi biểu hiện dù là nhỏ nhất vẫn có thể tác động đến đám đông.
Từ đó hình thành trách nhiệm đối với cộng đồng.
Trách nhiệm ấy được cụ thể hóa trong quyết định số 3196 QD BVHTTGL của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Về quy tắc ứng xử của người hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật.
Cụ thể, khoản 1 điều 4 về quy tắc ứng xử chung quy định, đặt lợi ích của dân tộc, quốc gia lên trên hết.
Trước hết, trọng danh dự, đề cao trách nhiệm công dân, trách nhiệm của người hoạt động nghệ thuật.
Khoảng 6 điều 5 về quy tắc ứng xử trong hoạt động nghề nghiệp quy định, giữ gìn danh hiệu, hình ảnh.
Lựa chọn trang phục, hóa trang phù hợp với mục đích, nội dung hoạt động nghệ thuật.
Bên cạnh đó, về phương diện truyền thông, Đàm Vĩnh Hưng mắc lỗi.
Thay vì có một bộ phận phát ngôn chuyên nghiệp, ca sĩ này lại đăng tải phản hồi theo hướng bộc phát.
Khi phản hồi vụ việc, Đàm Vĩnh Hưng đăng kèm loạt ảnh từng diện các thiết kế phong cách quân đội trước đây.
Như đổ dầu vào lửa, khiến người dùng mạng phản ứng mạnh hơn.
Trong nội dung phản hồi, anh cũng không quên đính kèm thông tin bán vé cho live show sau.
Dễ tạo cảm giác thiếu sự chân thành, nghiêm túc trong một vụ việc nhạy cảm.
Nhìn lại hành trình làm nghề, dù thường xuyên vướng scandal, Đàm Vĩnh Hưng khá chăm chỉ tham gia.
Các chương trình nghệ thuật chính thống phục vụ quân đội, phục vụ nhân dân dù cát xê thấp hoặc không nhận thù lao.
Giọng ca 7X cũng duy trì hoạt động ca hát phục vụ các đối tượng từ phạm nhân, học sinh sinh viên, giáo viên, công nhân.
Đến bộ đội, bác sĩ, bệnh nhân hàng chục năm qua.
Ngoài ra, anh đều đặn tổ chức hoặc tham gia các hoạt động thiện nguyện hàng năm.
Là nghệ sĩ có ý thức đóng góp cho cộng đồng, Đàm Vĩnh Hưng cần rút kinh nghiệm sâu sắc, tăng cường nhạy cảm chính trị.
Để không lặp lại những vụ việc đáng tiếc không đáng có như thế này.
Trước đó vào năm 2023, Đàm Vĩnh Hưng cũng từng phải nhận mưa chỉ trích từ dư luận.
Theo đó, bên cạnh yếu tố nội dung, dàn diễn viên tham gia, tựa đề The King của bộ phim.
Nói về cuộc đời của nam ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Cũng trở thành đề tài bàn tán sôi nổi sau khi nam ca sĩ tổ chức buổi ra mắt phim.
Bộ đôi Bảo Nhân và Nam Sito đạo diễn phim cho rằng.
Qua bao thập niên thăng trầm của nhạc Việt, Đàm Vĩnh Hưng là người độc tôn.
Danh xưng ông Hoàng Nhạc Việt được mọi người yêu ái dành tặng cho anh.
Thế nên, Hào quang rực rỡ, The King là lựa chọn hoàn hảo cho tên gọi phim.
Tuy nhiên, tựa đề này nhanh chóng gây tranh cãi.
Một số khán giả cho rằng Đàm Vĩnh Hưng đã tự mặc định mình là vua.
Ngạo nghễ mang danh xưng từ sân khấu ra đời thực.
Trên một diễn đàn giải trí, một số người đặt câu hỏi.
The King có phải là tự phong vua chúa hay không?
Dựa vào đâu để được ngồi lên ngai vàng?
Họ nhận xét nam ca sĩ nên có sự khiêm nhường.
Thay vì thậm sưng để gây nên những ồn ào không đáng có.
Ngay sau đó, Đàm Vĩnh Hưng đã chính thức lên tiếng trên trang cá nhân của mình.
Theo đó, nam nghệ sĩ nói, anh chưa bao giờ dám vỗ ngực xưng tên.
Với những danh xưng như ông Hoàng Nhạc Việt hay vua chúa.
Giọng ca giải thích.
Truyền thông và khán giả yêu ái gọi thì anh rất trân trọng và biết ơn.
Khi bắt tay vào thực hiện dự án.
Nhà sản xuất cũng độc lập thu thập rất nhiều chất liệu về bản thân anh.
Kể cả những góc khuất, tranh cãi dựa trên truyền thông để xây dựng kịch bản.
Và danh xưng ông Hoàng Nhạc Việt với tên gọi tiếng Anh của dự án.
Được nhà làm phim dùng là The King.
Có lẽ cũng là một trong những tranh cãi mà sẽ được kể trong phim.
Đàm Vĩnh Hưng cũng đính chính tranh cãi tự đúc ngai vàng, ngồi ngai vàng.
Sau khi những hình ảnh trong buổi họp báo được lan truyền.
Nam ca sĩ chia sẻ rằng.
Chiếc ghế ngồi ngay khu vực chụp hình tại họp báo không phải là ngai vàng dành cho vua chúa.
Mọi người để ý kỹ sẽ thấy.
Đó là chiếc ghế cắt tóc được thiết kế cho lộng lẫy hơn.
Anh cho biết thêm, hình ảnh này nhắc nhở anh rằng.
Anh bắt đầu mưu sinh với công việc gì?
Và dù có thành công, anh cũng không bao giờ quên đi quá khứ.
Đàm Vĩnh Hưng nói, anh không phải là nhà sản xuất và cũng không phải biên kịch phim.
Ca sĩ tham gia dự án với vai trò là người nắm giữ bản quyền câu chuyện tiểu sử của mình.
Đồng thời cũng là diễn viên đảm nhận vai chính mình trong giai đoạn trưởng thành.
Mr. Đàm cho hay, công ty sản xuất chịu trách nhiệm quyết định tên phim.
cũng như câu chuyện họ muốn kể thông qua góc nhìn điện ảnh của họ.
Dựa trên kho tư liệu mà nam ca sĩ cung cấp.
Cuối cùng, nam nghệ sĩ cho biết.
Anh và ekip đã lắng nghe những góp ý của khán giả.
Và xin ghi nhận, tiếp thu để đưa ra sản phẩm tốt nhất.
Mr. Đàm cho biết anh đã bàn với ekip nhà sản xuất.
Điều chỉnh lại tên phim cho phù hợp hơn để không gây ra những hiểu lầm không mong muốn.
Ekip luôn mang tinh thần cầu thị với mong muốn tạo ra những dự án điện ảnh ý nghĩa.
và truyền cảm hứng tích cực đến xã hội nói chung và khán giả yêu điện ảnh nói riêng.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Đến đây, thời lượng của video cũng đã.
xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo